Qua xét xử, tòa án cho rằng đủ căn cứ kết luận nạn nhân đã bị bỏ quên trên xe từ 7 giờ 30 phút sáng cho đến hơn 16 giờ chiều ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Vì vậy, cháu bị tử vong do suy hô hấp, sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Đánh giá vai trò các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng Nguyễn Bích Quy trực tiếp giám sát học sinh, giữ vai trò chính trong vụ việc và phải nhận án cao nhất.
Doãn Quý Phiến không thực hiện đầy đủ trách nhiệm khiến nạn nhân tử vong nhưng đã thành khẩn khai báo, nhận thức rõ sai phạm.
Có thể giảm nhẹ hình phạt.
Tương tự, bị cáo Thủy có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, phối hợp bồi thường cho nạn nhân và đã được gia đình bị hại đề nghị giảm hình phạt.
Từ nhận định trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Bích Quy án 24 tháng tù, Doãn Quý Phiến nhận 15 tháng tù cùng về tội vô ý làm chết người.
Nguyễn Thị Thủy 12 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thủy cũng bị cấm đảm nhiệm nghề giáo viên một năm sau khi thi hành án.
Quá trình giải quyết vụ án, Trường Gateway và bị cáo Thủy đã bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Bên cạnh đó, tòa án cho rằng hai bị cáo Phiến và Quy làm thuê cho công ty Ngân Hà cho nên doanh nghiệp này phải bồi thường 249 triệu đồng.
Một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra.

Cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe, đối tượng Trịnh Xuân Thu trú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga đâm thẳng xe vào tổ công tác khiến cho một đồng chí cảnh sát giao thông bị thương nặng.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 1, trong khi đang làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 47.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô vi phạm tốc độ.
Cho nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, thanh niên này đã không chấp hành hiệu lệnh của tổ công tác mà đột ngột tăng ga đâm thẳng vào xe của tổ công tác, khiến đồng chí Đỗ Xuân Thanh bị thương nặng.
Tổ công tác lập tức khống chế bắt giữ đối tượng, đồng thời đưa đồng chí Thanh vào bệnh viện cấp cứu.
Đối tượng Thu đã bị bắt giữ và đang được điều trị vết thương xây sát nhẹ do bị ngã xe sau khi đâm xe vào tổ công tác.
Vào ngày hôm nay, ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Thông tư 67 của Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông chính thức có hiệu lực.
Theo đó, người dân có quyền giám sát lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ bằng ghi âm, ghi hình.
Và đây là một trong những thông tư được dư luận mong chờ trong thời gian vừa qua và cũng từng gây tranh luận rất nhiều trong quá trình soạn thảo.
Vâng, tôi đang thực thi quyền của một công dân.
Đó là bắt đầu từ ngày hôm nay, người dân có quyền giám sát lực lượng cảnh sát.
Giao thông khi thực thi nhiệm vụ.
Và theo ghi nhận thì nhiều người dân bày tỏ sự đồng tình và đánh giá cao quy định này của Bộ Công an.
Vâng, chào anh có biết là theo quy định là ngày hôm nay 15 tháng 1.
Thì quy định là người dân được quyền giám sát lực lượng chức năng là cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ.
Thì anh có biết quy định này không?
Tôi có nghe thông tin truyền hình và tôi đã biết người dân được giám sát các lực lượng giao thông làm việc.
Anh đánh giá thế nào về quy định này của Bộ Công an?
Theo tôi là người dân tôi thấy là rất hợp lý.
Công bằng minh bạch cho người dân khỏi mắc lỗi.
Theo anh thì cũng mặc dù là được quyền giám sát nhưng mà theo anh thì người dân cũng cần có cái sự tôn trọng như nào đối với lực lượng chức năng?
Theo tôi là giám sát mình là người dân vì lực lượng chức năng làm việc thì mình cũng phải nên giám sát vì có giới hạn mức độ thôi.
Không nên là cản trở giao thông các cảnh sát làm việc.
Theo thông tư 67 của Bộ Công an, người dân sẽ có 5 hình thức giám sát đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thứ nhất, giám sát thông qua các thông tin công khai của Công an Nhân dân và phản hồi qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Thứ hai, thông qua các chủ thể giám sát theo quy định của pháp luật.
Thứ ba, thông qua tiếp xúc giải quyết trực tiếp công việc với cán bộ chiến sĩ.
Thứ tư, thông qua kết quả giải quyết các vụ việc, đơn thư khiếu nại tố cáo, kiến nghị, phản ánh.
Thứ năm, đó là thông qua thiết bị ghi âm ghi hình hoặc quan sát trực tiếp.
Đây là lần đầu tiên Bộ Công an có quy định chi tiết về hình thức giám sát này.
Việc triển khai thực hiện thông tư nhằm bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thông tư này đã quy định rõ về việc mà người dân có quyền giám sát lực lượng chức năng trên 5 hình thức.
Mà trong đó cái hình thức thứ năm là được rất là nhiều người quan tâm, đó là việc là người dân được phép ghi hình, quay phim lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên thì căn cứ vào thông tư thì khi mà người dân ghi hình thì phải đảm bảo là không ảnh hưởng.
Đến cái việc mà lực lượng chức năng khi đi làm nhiệm vụ.
Vấn đề thứ hai nữa thì trong thông tư quy định là chúng tôi sẽ có những khu vực.
Có những cọc tiêu và những cái dây chằng để phân định rõ những cái ranh giới khi mà lực lượng chức năng chúng tôi làm vụ.
Giả sử có một vụ mà tai nạn giao thông xảy ra hay là những cái vụ mà những khi mà chúng tôi bảo vệ những mục tiêu, những cái chốt.
Thì những cái điểm đấy là những cái điểm mà mục tiêu cần được bảo vệ và đề nghị là người dân là không can thiệp khi chúng tôi đang làm nhiệm vụ.
Cái đó là cái tốt.
Được quyền giám sát thì mình mới tin tưởng được.
Quy định này sẽ làm cho lực lượng chức năng có thể minh bạch xử.
Minh bạch xử lý các hành vi vi phạm của người dân.
Giúp người dân chủ động hơn trong việc thực hiện các nghĩa vụ.
Tôi đánh giá đây là một quy định rất là tốt, giúp cho lực lượng công an công khai và minh bạch khi xử lý vi phạm.
Thông tư 67 còn thể hiện quyết tâm của Bộ Công an trong phòng ngừa, ngăn chặn hiện tượng tiêu cực của lực lượng công an nhân dân.
Khi thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên về phía người dân thì cũng phải chịu trách nhiệm về thông tin giám sát của mình, đảm bảo trung thực, khách quan.
Chịu trách nhiệm về việc phát tán thông tin theo quy định của pháp luật.
Và trong trường hợp người dân cố ý quay phim, chụp ảnh, ghi hình, cắt dán, chỉnh sửa, đưa ra các thông tin không đúng sự thật, xuyên tạc.
Hoặc tuyên truyền phát tán trên mạng xã hội nhằm vu khống bôi nhọ danh dự nhân phẩm của người khác.
Hoặc gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác sẽ bị xử lý theo luật an ninh mạng.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24/7. Kim Thảo xin chào biên tập viên Đinh Hạnh. Thưa quý
Sau khi xem xét đề xuất của Bộ Kế hoạch Đầu tư về việc Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam là nhà đầu tư dự án xây nhà ga T3 Tân Sơn Nhất.
Để nâng công suất sân bay lên đến hơn 50 triệu khách một năm, Phó Thủ tướng Chính phủ Triệu Đình Dũng đề nghị là không sử dụng vốn ngân sách để thực hiện dự án này.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi tới Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Về chủ trương đầu tư dự án xây dựng nhà ga T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sau khi xem xét những đề xuất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương có ý kiến kết luận rõ dự án đã đủ cơ sở pháp lý.
Để Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư. Đồng thời, làm rõ nguồn vốn đầu tư thực hiện dự án và đề nghị không sử dụng vốn ngân sách nhà nước để thực hiện dự án này.
Theo đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam sẽ huy động vốn góp.
Có công suất 20 triệu khách một năm với vốn đầu tư khoảng 10.990 tỷ đồng, giảm 440 tỷ đồng so với đề xuất ban đầu.
Góp phần nâng tổng công suất của sân bay Tân Sơn Nhất lên 50 triệu hành khách một năm.
Kính thưa quý vị, sáng nay tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ tiễn sinh viên có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Với chủ đề là chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy Xuân Canh Tý năm 2020.
Và đây là hoạt động được Trung tâm Hỗ trợ học sinh, sinh viên khởi xướng.
Và trở thành hoạt động thường niên từ năm 2002 tới nay.
Năm nay, ban tổ chức đã dành tặng 2.500 phần quà Tết và suất ghế về quê cho các sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đang theo học ở các trường đại học, cao đẳng, trung cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu các em thuộc khu vực miền Trung, từ Bình Thuận đến Thanh Hóa.
Với chủ đề Chuyến xe mùa xuân là thông điệp muốn gửi gắm và lan tỏa muôn điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Sự chia sẻ, tình yêu thương.
Để làm nên mùa xuân ấm áp, giúp các em sinh viên có hoàn cảnh khó khăn đón một cái Tết sum vầy hạnh phúc.
Với ý nghĩa hết sức nhân văn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam.
Chương trình đã nhận được rất nhiều hiệu ứng tích cực từ xã hội và ngày càng được nhiều người quan tâm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp cao điểm cuối năm tại khu vực cảng Cát Lái, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra tài xế điều khiển các phương tiện chở hàng.
Qua đó thì nhiều trường hợp đã bị xử lý.
Công an quận 2 đã phối hợp cùng hải quan và biên phòng khu vực cảng Cát Lái dừng xe kiểm tra đối với 39 tài xế xe container ra vào cảng.
Bằng phương pháp kiểm tra nước tiểu, lực lượng chức năng phát hiện một tài xế dương tính với chất ma túy.
Một trường hợp tàn trữ công cụ hỗ trợ và một trường hợp tài xế không có giấy phép lái xe.
Các trường hợp vi phạm sau đó đã được lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Sau khi có kết quả thử máu, lực lượng công an sẽ tiến hành các thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhiều trường hợp tài xế điều khiển phương tiện có nồng độ cồn và ma túy.
Đã gây ra những vụ tai nạn giao thông, thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Sáng ngày 15 tháng 1 tại công viên Văn Lang, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ phát động ra quân thực hiện năm an toàn giao thông năm 2000.
Và đạt cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lễ hội xuân năm 2020, tham dự có Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Trong năm 2019, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tp hcm đã đạt được kết quả tích cực.
Tai nạn giao thông kéo giảm sâu cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Toàn thành phố xảy ra 3.427 vụ tai nạn giao thông, làm chết 641 người và bị thương 2.406 người.
So với năm 2018 giảm 213 vụ.
Giảm 74 người chết và giảm 69 người bị thương.
Tôi tin chắc rằng cái tình hình cái tai nạn giao thông của năm 2020 và những năm tiếp theo.
Sẽ đảm bảo đúng theo cái yêu cầu đề ra, tức là kéo giảm cả cái ba mặt.
Số vụ, số người chết và số người bị thương ít nhất là từ 5% trở lên.
Đó là một cái mong muốn và một cái điều kiện để chúng ta thực hiện trong thời gian sắp tới.
Nhằm tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp để kéo giảm tai nạn giao thông trong năm hai nghìn.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Tp hcm đã tổ chức lễ phát động ra quân thực hiện nhiệm vụ an toàn giao thông.
Với sự tham gia của 1.500 người.
Bao gồm các cơ quan đoàn thể, học sinh, sinh viên các bến xe trên địa bàn thành phố.
Để tổ chức vấn đề này, chúng ta sẽ tiếp tục cái tăng cường về phía ban toàn giao thông.
Mặt trận và các đoàn thể cũng như ban an toàn giao thông các quận huyện.
Sẽ tiến hành để tuyên truyền bằng nhiều cái hình thức.
Cả vấn đề cái pano áp phích bằng những cái lễ ra quân, bằng các cái thông điệp, bằng cái tài liệu để tuyên truyền.
Làm sao chúng ta chuyển tải tất cả những cái nội dung này đến người tham gia giao thông.
Đều hiểu, đều nắm, đều biết và chấp hành một cách tự giác.
Để làm sao đảm bảo được cái tính mạng của mình cũng như là cho những người tham gia giao thông khác.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong dịp cao điểm cuối năm.
Tp hcm sẽ giải quyết những điểm nóng về ủng tắc tai nạn giao thông.
Tập trung tuyên truyền xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 vừa qua.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm nay, học sinh Thành phố Hồ Chí Minh được nghỉ 16 ngày.
Với kỳ nghỉ dài ngày như vậy thì việc trang bị cho học sinh kiến thức về nguy cơ và cách phòng tránh tai nạn thương tích.
Để các em vui Tết an toàn là hình thức mà nhiều nhà trường học đang triển khai.
Trường Tiểu học Võ Trường Toản, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Viện Khoa học An toàn Việt Nam.
Vừa tổ chức buổi tập huấn phòng chống tai nạn thương tích.
Cho học sinh với các kỹ năng cần thiết như kỹ năng bơi sinh tồn và phương pháp sơ cứu nạn nhân.
Kỹ năng thoát hiểm khi có hỏa hoạn và sơ cứu bỏng đúng cách, kỹ năng phòng chống bắt cóc xâm hại trẻ em.
Đây là những kỹ năng cần thiết để bảo vệ trẻ khi đến những nơi đông người, khu vui chơi giải trí.
Đặc biệt là trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán sắp tới.
Trong các cái tiết dạy thì nhà trường cũng đã lồng ghép vào đó những cái kỹ năng như là kỹ năng tự vệ.
Kỹ năng thoát hiểm khi gặp hỏa hoạn, kỹ năng phòng chống xâm hại.
Thế nhưng mà điều mà các con mắc phải nhiều nhất mà chúng tôi nhận thấy đó là.
Các con chưa có kỹ năng thực hành nhiều.
Tết sắp đến thì các con sẽ có những chuyến du lịch dài.
Vì vậy cho nên là chúng tôi cũng hy vọng là chương trình ngày hôm nay sẽ giúp cho các con có được những kiến thức.
Kỹ năng để các con có thể tự bảo vệ mình trong những cái rủi ro không đáng xảy ra trong cuộc sống.
Phụ huynh cũng đồng lòng chung tay với nhà trường để giáo dục cho các con.
Để các con có một cái Tết thật là trọn vẹn.
Qua buổi tập huấn, các em có tâm thế chủ động trong việc ngăn ngừa các tai nạn có thể xảy ra.
Trong quá trình sinh hoạt, học tập, vui chơi tại các cơ sở giáo dục, tại nhà và nơi công cộng.
Đồng thời, trang bị kiến thức giúp các em học sinh bình tĩnh, tự tin, xử lý các tình huống bất ngờ xảy ra.
Giảm thiểu các hậu quả xuống mức thấp nhất có thể.
Nâng cao nhận thức của phụ huynh trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống tai nạn thương tích.
Là những chỗ đông người thì sẽ có thể xảy ra những tình huống như là bắt cóc hay là lạc mất bố mẹ.
Thì cho qua cái khóa học này mình nghĩ là các con sẽ có được một cái trong một tiềm thức sẽ có một cách xử lý cho riêng mình.
Chuyên đề về đuối nước thì chị thấy rất là hay, cho dù những bé mà nó biết bơi rồi.
Khi mà nó rớt vô nước á, nó sẽ bị hoảng loạn á.
Thì những bé mà nó không có kỹ năng mà bơi trong nước, nổi trên mặt nước á, thì cái kỹ năng là dạy rất là hay.
Là chị thấy thêm cái kỹ năng mà tự vệ, đúng là tự vệ cho các bé mà khi mà.
Những ngày Tết sắp đến này, ba mẹ hay dẫn đi vào những cái chỗ mà đông người này kia.
Thì khi mà lạc bố mẹ thì các bé nó sẽ có khả năng phản xạ khi mà gặp người lạ.
Hoặc là cố tình bắt bé thì chị thấy rất là hay.
Để đảm bảo cho học sinh Thành phố Hồ Chí Minh vui Tết an toàn, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng quán triệt các đơn vị trường học thực hiện đúng chỉ đạo của Sở về tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự và an toàn vệ sinh thực phẩm nhân dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Ngay sau khi kết thúc kỳ nghỉ Tết, các đơn vị báo cáo tình hình an ninh trật tự.
Vệ sinh an toàn trường học, tình hình học sinh đi học trong ngày đầu năm mới. Kính thưa quý vị.
Sau một thời gian triển khai thì sáng ngày 15 tháng 1, xe buýt 2 tầng mui trần tại tp hcm.
Đã chính thức đi vào vận hành thí điểm, góp phần vào việc nâng cao chất lượng dịch vụ.
Kết nối và đa dạng hóa loại hình du lịch trên địa bàn thành phố.
Theo đó, tuyến xe buýt 2 tầng được sơn vẽ những cảnh quan biểu tượng đặc trưng của tp hcm.
Đi vào hoạt động phục vụ cho hoạt động du lịch.
Với 63 chỗ thiết kế 2 tầng, tầng 20 trần giúp du khách dễ dàng thưởng lãm cảnh đẹp nhìn ngắm phố phường.
Cái ưu điểm của cái tuyến xe loại này là chúng tôi xe 2 tầng, vì vậy mà cái thuận lợi của khách là ngồi ở tầng cao.
Có thể dễ dàng quan sát toàn cảnh thành phố.
Cũng là cái mà chúng ta giảm được vấn đề.
cũng là cái mà chúng ta giảm được cái năng lượng
chúng ta giảm được vấn đề kẹt xe
Tích của cái thay vì hai chiếc xe thì chúng ta chỉ có một chiếc thôi.
Có đa ngôn ngữ, có nghĩa là đa quốc tịch nào cũng có thể hiểu rất rõ thành phố Hồ Chí Minh một cách rất là dễ dàng.
Theo cái ngôn ngữ của họ.
Toàn bộ cái hệ thống này nó lập trình tự động và nó chuyển xuống từ vệ tinh xuống.
Do đó khách dễ dàng chọn lựa ngôn ngữ phù hợp để nghe.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cấp phép hành trình chạy xe của tuyến buýt này.
Chạy quanh các tuyến đường trung tâm quận 1, quận 3.
Đưa du khách thăm các địa điểm như Dinh Độc Lập, các bảo tàng, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong suốt hành trình, hành khách có thể lên xuống tham quan thoải mái.
Sau đó tiếp tục đi chuyến khác.
Thích chuyến đi này, được trên xe 2 tầng thì mình được chiêm ngưỡng từ thành phố.
Từ một cái góc khác, góc cao và an toàn.
Nói chung là thành phố lúc này thì xe nhiều.
Cái này là một cách phương tiện.
Tốt nhất để mình đi vòng vòng.
Có đi vài nơi trên thế giới thì cũng có cái môi trường này.
Thì thấy cái này nó cũng tốt, là một cái phương tiện tốt để cho bà con mình dùng.
Theo công bố, giá buýt hai tầng mui trần cho người lớn là 330.000 đồng một người một lượt.
Trẻ em từ 6 đến 12 tuổi 250.000 đồng một lượt.
Trẻ dưới 5 tuổi được miễn phí.
Thời gian vận hành 30 đến 35 phút một lượt.
Khung giờ xe chạy từ 9 h đến 17 h 45 phút hàng ngày.
Chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.